Tại hội nghị quốc tế đoàn kết với Ukraine tại Paris của Pháp, đại diện của khoảng 70 quốc gia và tổ chức quốc tế đã cam kết viện trợ ngay lập tức cho Ukraine hơn 1 tỷ euro để vượt qua những thách thức trong mùa đông lạnh giá, trong bối cảnh tình hình chiến sự đang gây thiệt hại nặng nề cho mạng lưới năng lượng và cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng của Ukraine.
Số tiền mà các nước và tổ chức quốc tế cam kết vượt xa đề nghị 800 triệu euro mà chính quyền Kiev đưa ra ban đầu. Trong đó khoảng 415 triệu euro sẽ được sử dụng để phục hồi hệ thống năng lượng, 38 triệu cho lương thực thực phẩm, phần còn lại được phân bổ để sửa chữa mạng lưới cấp nước, hệ thống y tế, hạ tầng giao thông và các mục đích khác.
Một số nước cũng công bố nhiều biện pháp mới để hỗ trợ Ukraine. Liên minh châu Âu EU sẽ cấp 30 triệu bóng đèn LED cho Ukraine với ngân sách do các nước thành viên đóng góp.
Bên cạnh đó, hội nghị lần này cũng thiết lập một cơ chế trực tuyến để Ukraine có thể thông báo về những nhu cầu cấp thiết và các nước hỗ trợ có thể phản hồi một cách nhanh chóng.